Tổ chức Hợp tác Hồi giáo OIC đã kêu gọi hỗ trợ nhân đạo khẩn cấp cho Sudan trong bối cảnh giao tranh vẫn tiếp diễn tại quốc gia Đông Phi này.
Cùng ngày, Hội đồng Liên đoàn Ả Rập đã ban hành một nghị quyết về việc thành lập nhóm tiếp xúc các bộ trưởng Ả Rập để liên lạc với các bên ở Sudan và các quốc gia có ảnh hưởng nhằm đạt được một giải pháp cho cuộc khủng hoảng ở quốc gia châu Phi này.
Nghị quyết trên được đưa ra trong cuộc họp khẩn của hội đồng này tại thủ đô Cairo của Ai Cập nhằm tăng cường những nỗ lực Ả Rập để tìm kiếm một giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột hiện nay giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF bán quân sự, إذا فإنني من هذا المنبر أكثف الشكر وضرورة الملحق vốn nổ ra từ giữa tháng 4 đến nay.
Thông báo của Liên đoàn Ả Rập nêu rõ, căn cứ theo nghị quyết trên, nhóm tiếp xúc sẽ bao gồm đại diện của Ả Rập Xê Út, Ai Cập và Liên đoàn Ả Rập. Nhóm tiếp xúc sẽ tiến hành liên lạc với các bên ở Sudan, các quốc gia có ảnh hưởng trong khu vực và quốc tế, cũng như các tổ chức quốc tế hữu quan, với mục tiêu nhằm đạt được một thỏa thuận ngừng bắn hoàn toàn và lâu dài ở Sudan, đồng thời giải quyết những vấn đề có liên quan đến cuộc khủng hoảng ở quốc gia này.